Cảm ơn quý vị đã lựa chọn kênh YouTube Sức khỏe đời sống để cập nhật tin tức mỗi ngày.
Sau khi vụ việc hai trẻ tử vong sau khi tiêm vaccine, để không làm người dân hoang mang.
Hội đồng chuyên môn đã họp và đưa ra kết luận cuối cùng về nguyên nhân tử vong của hai ca tử vong này.
Cụ thể, trong kết luận khẳng định không liên quan tới vaccine và thực hành tiêm chủng.
Vừa qua, có 3 trường hợp phản ứng mạnh sau khi tiêm vaccine COVID-19 tại Hà Nội, Bắc Giang.
Trong số đó có hai trường hợp tử vong.
Ngay lập tức, Hội đồng chuyên môn về biến cố sau tiêm chủng và Bộ Y tế đã vào cuộc xác định nguyên nhân dẫn tới sự cố đáng tiếc này.
Những chuyên gia trong cuộc đã có kết quả và lên tiếng.
Ông Trần Minh Điển, Giám đốc Bệnh viện Nhi Trung ương và Bộ Y tế đưa ra kết luận.
Theo báo cáo của các tỉnh thành, có 10.573 trường hợp gặp phản ứng thông thường sau tiêm chủng.
Chủ yếu là phản ứng tại chỗ, đau tại chỗ tiêm.
Có ba trường hợp tai biến nặng sau tiêm ghi nhận ở Hà Nội và Bắc Giang.
Trong đó có hai trẻ 14 và 17 tuổi tử vong.
Trong báo cáo cũng đưa ra lý do tử vong của hai trẻ là do sốc phản vệ cấp độ 4.
Không liên quan đến công tác khám sàng lọc và tiêm vaccine.
Bộ Y tế cho biết trong thời gian qua, khi sử dụng vaccine Pfizer để tiêm chủng cho người dân.
Với số lượng tổng cộng trên 17,2 triệu liều, trong khi số này chỉ ghi nhận 60 trường hợp.
Có phản ứng mạnh với vaccine được báo cáo.
Bên cạnh đó, bà Trần Thị Nhị Hà, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội khi biết tin đã cho rằng.
Đây là một sự cố không đáng có.
Bà cho biết thời gian qua, Hà Nội luôn thực hiện đúng quy cách tiêm chủng.
Theo dõi sức khỏe người được tiêm, đặc biệt sự an toàn của trẻ em từ 12 đến 7 tuổi.
Luôn được đẩy lên hàng đầu trong công cuộc tiêm phòng tại địa phương.
Theo Giám đốc Sở Y tế Hà Nội, thành phố đã tiêm cho rất nhiều trẻ em.
Toàn bộ quy trình từ tiêm tới khám sàng lọc trước và sau khi tiêm đều được kiểm.
Tra, giám sát chặt chẽ.
Bên cạnh đó cũng không quên huấn luyện trước cho các cán bộ nhân viên y tế.
Khi có các trường hợp không mong muốn xảy ra và xử lý kịp thời.
Nhắc nhở người bảo hộ cho các trẻ em luôn theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Sau khi thực hiện tiêm phòng.
Theo Bộ Y tế, về chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tính đến ngày 28 tháng 11, cả nước đã có 34 trên 63 tỉnh thành phố triển khai.
Tiêm vaccine phòng covid 19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Với 3.512.874 mũi tiêm.
Một số tỉnh có tỷ lệ tiêm vaccine covid mười chín trên 60% cho đối tượng từ 12 đến 17 tuổi.
Như Hà Nam, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Đà Nẵng, Thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang.
Tây Ninh, Sóc Trăng, An Giang.
Với đối tượng từ 18 tuổi trở lên, Việt Nam đã thực hiện 12.240.268 mũi tiêm vaccine Pfizer.
Theo báo cáo của các địa phương, các phản ứng thông thường sau tiêm chủng.
Được ghi nhận tương tự như khuyến cáo của các nhà sản xuất.
Có 60 trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng được báo cáo, hầu hết là phản ứng phản vệ độ 2.
Chiến dịch tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi vào ngày 30 tháng 11.
Tại buổi họp giao ban lãnh đạo các cơ quan báo chí.
Bộ Y tế cho biết, việc tiến hành tiêm chủng phòng chống COVID-19 cho trẻ em mang ý nghĩa lớn.
Việc đảm bảo sức khỏe trẻ em cần được tiến hành sớm trước bối cảnh dịch bệnh diễn biến.
Đang có chiều hướng phức tạp.
Khi mà đang xuất hiện biến thể của virus.
Bên cạnh đó, WHO cũng khuyến cáo nên tiêm chủng phòng COVID-19 cho trẻ em.
Nhằm bảo vệ các em nhỏ khỏi dịch bệnh và lan truyền virus.
Đặc biệt với những em đang có trong mình những bệnh nền.
Bởi virus corona sẽ có những chuyển biến xấu nếu trong người bệnh nhân cũng đang có trong mình những bệnh nền.
Trước đây, việc chính phủ muốn có tỷ lệ bao phủ vaccine đạt 70.
Để đạt được hệ miễn dịch cộng đồng, lúc này kế hoạch chưa có tiêm cho trẻ em.
Giờ đây nếu các em được tiêm sẽ gia tăng được.
Diện bao phủ vaccine phòng covid 19 trong cộng đồng nhằm kiểm soát tốt dịch bệnh.
Đặc biệt giúp các em có thể quay trở lại trường học, tham gia vào các hoạt động sự kiện xã hội.
Vậy kết quả sau trường hợp hai trẻ tử vong sau khi tiêm phòng chống Covid-19 đã sáng tỏ.
Những kết luận cho thấy mối lo về vaccine là không đáng có.
Người dân có thể yên tâm với những chỉ đạo về tiêm phòng.
Cũng như những quy định phòng chống dịch của Bộ Y tế.
Để quý vị và các bạn có cái nhìn tích cực hơn về vấn đề tiêm vaccine chống COVID-19, sau đây.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chiến dịch tiêm phòng cho trẻ em trong và ngoài nước.
Các quốc gia đang bắt đầu tiến hành việc tiêm chủng phòng COVID cho trẻ em.
Và Việt Nam cũng không ngoại lệ.
Trước mắt là các em nhỏ từ 12 đến 17 tuổi, giúp các em có thể quay trở lại trường học.
Hiện nay các nước phát triển trên thế giới đều đang có những chỉ định tiêm phòng cho trẻ em.
Tại Mỹ, chỉ sử dụng vaccine Pfizer tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 17 tuổi.
Tại châu Âu, các loại vaccine được chỉ định tiêm chủng cho trẻ em.
Từ 12 đến 17 tuổi là Pfizer, Moderna.
Tại Trung Quốc, trẻ em từ 3 đến 17 tuổi được chỉ định tiêm bằng vaccine Sinovac.
Vaccine này cũng được Indonesia chỉ định cho trẻ em.
Tại UAE, chỉ định vaccine Sinopharm cho trẻ em.
Tại Việt Nam, Bộ Y tế cấp phép cho vaccine Comirnaty do công ty Pfizer sản xuất.
Và chỉ định tiêm cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi dựa theo khuyến cáo của WHO và nhà sản xuất.
Sử dụng tương tự như người từ 18 tuổi trở lên, với liều lượng.

Đường dùng tiêm bắp. Lịch tiêm gồm hai mũi, khoảng cách giữa hai mũi là từ 3 đến 4 tuần.
Các kết quả nghiên cứu của nhà sản xuất cho thấy tính an toàn và mức độ hiệu quả.
Của vaccine Pfizer với trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Tại Việt Nam, chiến dịch tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi triển khai trên toàn quốc.
Từ tháng 11, theo lộ trình từ lứa tuổi cao đến lứa tuổi thấp.
Ưu tiên tiêm trước cho nhóm từ 16 đến 17 tuổi và hạ dần độ tuổi.
Theo tiến độ cung ứng vaccine và tình hình dịch tại địa phương.
Việc tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em được tiến hành trước tại các địa phương.
Đã trải qua đợt giãn cách xã hội có tỷ lệ mắc Covid-19 cao.
Các địa phương có mật độ dân số đông, nguy cơ lây nhiễm cao.
Song song với tổ chức chiến dịch tiêm chủng phòng COVID-19 cho trẻ em.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine mũi một.
Bên cạnh đó, sức khỏe của những người cao tuổi cũng cần được chú ý và ưu tiên.
Để bảo vệ họ trước những nguy cơ lây nhiễm cũng như giảm khả năng tử vong nếu không may mắc bệnh.
Trong thời gian qua, Việt Nam đã triển khai tiêm vaccine Pfizer cho người từ 18 tuổi trở lên.
Với tổng số mũi tiêm đã thực hiện được là 17 214 268 mũi tiêm.
Trong đó mũi 1 là 8 960 664 liều và mũi 2 là 8 253 064 liều.
Theo báo cáo của các tỉnh thành phố, các phản ứng thông thường sau tiêm chủng được ghi nhận.

Như khuyến cáo của nhà sản xuất, có 60 trường hợp tai biến nặng sau tiêm chủng.
Được báo cáo tỷ lệ 3,4% trên 1 triệu liều vaccine sử dụng, hầu hết là phản ứng phản vệ độ 2.
Việc tiến hành tiêm chủng cho trẻ em tại các nước và tại Việt Nam đã gia tăng mức độ phủ vaccine.
Trong cộng đồng. Đây là một tín hiệu đáng mừng giúp tăng khả năng miễn dịch cộng đồng.
Việc bao phủ liều vaccine cho người trên 18 tuổi tại Việt Nam đã đạt được những kết quả đáng kể.
Gần đây, Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đã tiến hành các buổi tập huấn cho các cán bộ.
Y tế về an toàn cũng như kiến thức cho các cơ sở y tế địa phương trong việc tiêm chủng.
Phòng COVID-19 cho trẻ em.
Để đảm bảo cho việc tiêm phòng các trẻ em được diễn ra suôn sẻ, Sở Y tế cần được sự giúp đỡ.
Từ các thầy cô, các bậc phụ huynh, các cha mẹ, người giám hộ cần phải luôn chuẩn bị tâm lý.
Sức khỏe thật tốt cho các em trước khi tiến hành tiêm chủng phòng chống Covid và theo dõi.
Sức khỏe cho con trẻ theo hướng dẫn của các cán bộ y tế địa phương.
Việc cần đặt lên đầu tiên khi tiến hành tiêm chủng cho trẻ em đó là sự an toàn.
Tại buổi tập huấn, các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương đã tập huấn cho cán bộ y tế.
Tại các điểm cầu về hướng dẫn khám sàng lọc trước tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ em.
Theo quy định của Bộ Y tế.
Các tiêu chuẩn khám sàng lọc trước khi tiêm chủng cần phải luôn cập nhật từ các cơ sở y tế quốc tế.
Với yêu cầu an toàn đặt lên hàng đầu, các khâu chuẩn bị tới khi tiêm cần được làm không có sự sai sót.
Tạo cơ hội tốt nhất cho tất cả trẻ em trên cả nước đều được tiếp cận với vaccine phòng covid mười chín.
Và đảm bảo mỗi trẻ được tiêm vaccine luôn được quản lý theo dõi trong điều kiện an toàn nhất.
Những trẻ có bệnh bẩm sinh, bệnh mãn tính, có tình trạng dị ứng nặng hoặc phát hiện được tình trạng.
Sức khỏe bất thường khi đến tiêm tại các điểm tiêm ở cộng đồng sẽ được tư vấn, hướng dẫn đến khám sàng lọc.
Để tiêm chủng và theo dõi tại các địa điểm tiêm chủng tại các cơ sở y tế địa phương.
Bệnh viện Nhi Trung ương và các bệnh viện trẻ em trên toàn quốc sẵn sàng hỗ trợ chuyên môn cho các cơ sở y tế.
Trong hệ thống cũng như các điểm tiêm chủng ở cộng đồng, góp phần đảm bảo an toàn chung cho cả chiến dịch.
Bộ Y tế kêu gọi và mong muốn nhận được sự ủng hộ tin tưởng và chủ động tham gia của các bậc cha mẹ.
Phối hợp cùng ngành y tế nhà trường để con em có cơ hội được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Một cách an toàn và đủ liều.
Các chuyên gia của Bệnh viện Nhi Trung ương cũng làm rõ về các phản ứng sau tiêm chủng.
Nội dung được các cán bộ tiêm chủng và cộng đồng rất quan tâm.
Các tình huống có thể xảy ra sau tiêm vaccine phòng COVID-19 ở trẻ em theo các mức độ khác nhau.
Cách xử trí, theo dõi, điều trị phù hợp nhằm đảm bảo an toàn nhất cho trẻ sau tiêm mà không ảnh hưởng đến hiệu quả của vaccine.
Với mỗi trẻ từ 12 đến 17 tuổi được tiêm phòng covid mười chín an toàn, đủ liều.
Sẽ giúp tăng độ bao phủ vaccine trong cộng đồng, tăng khả năng miễn dịch cộng đồng.
Sức khỏe của những lứa.

Cần phải luôn được đẩy lên hàng đầu.
Việc tiến hành tiêm chủng cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi cần phải làm khẩn trương.
Nhưng song song cũng cần phải để ý tới an toàn, sự quản lý trước và sau khi tiêm với các em nhỏ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe.
Để không bỏ lỡ những thông tin tiếp theo, luôn cập nhật liên tục trên kênh.
Quý vị hãy nhấn đăng ký và nút chuông thông báo.
còn bây giờ xin chào và gặp lại